Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.
Nhiều đại biểu băn khoăn về việc giữ hay bỏ quy hoạch xây dựng tỉnh.
Tại phiên thảo luận, đa số các đại biểu thống nhất về báo cáo thẩm tra dự án luật của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Tuy nhiên, theo một số đại biểu, nên giữ lại quy hoạch xây dựng tỉnh.
Vì thực tế thời gian qua, quy hoạch này phát huy được vai trò trong phát triển của địa phương.
Thực tiễn đã cho thấy quy hoạch xây dựng vùng tỉnh là một công cụ quản lý nhà nước có hiệu quả.
Để điều chỉnh lĩnh vực đầu tư xây dựng đã được thực hiện ổn định trong thời gian dài.
Và có tác dụng quan trọng trong quản lý, điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Đã định hình cái không gian phát triển của tỉnh như là hình thành các cái phân vùng chức năng phức hợp.
Với cái đặc điểm tự nhiên, hệ sinh thái và điều kiện kinh tế xã hội.
Của bốn vùng như là vùng Tứ Giác Long Xuyên, vùng Tây sông Hậu.
Đảo Cà Mau và cái vùng hải đảo. Đại biểu Lê Công Đình, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An thì cho rằng.
Dự án luật này thiếu tính thống nhất trong các quy định.
Những vấn đề quy hoạch tỉnh đã được duyệt thì cần được kế thừa và tích hợp.